Về dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ và Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở. Đây được coi là những bước hoàn thiện pháp luật về bảo đảm an ninh trật tự trong giai đoạn hiện nay và đáp ứng đầy đủ những đòi hỏi từ yêu cầu của thực tiễn. Sau khi được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp, điều chỉnh và bổ sung hoàn thiện hai dự án luật, gồm Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ và Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở. Theo đó, dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ có nhiều điểm mới như quy định về trách nhiệm trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông, xác định rõ cơ quan chủ trì chịu trách nhiệm chính và cơ quan có trách nhiệm phối hợp để bảo đảm hiệu quả, tránh chồng chéo hoặc bỏ sót các nhiệm vụ quản lý, ứng dụng khoa học kỹ thuật công nghệ hiện đại trong giám sát, chỉ huy, điều hành giao thông, kiểm soát, phát hiện, xử lý vi phạm. Cái tôi quan tâm là chất lượng hạ tầng giao thông, quản lý hạ tầng giao thông đường bộ, trật tự an toàn giao thông phải đảm bảo và hơn nữa như đại biểu Thích Thanh Quyết đã nói, phải đảm bảo môi trường sống an toàn, tính mạng và tài sản của nhân dân cần phải được tốt lên. Khi nghiên cứu dự thảo luật giao thông đường bộ, luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, tôi thấy thỏa mãn các yêu cầu đó vì tính hợp hiến, tính hợp pháp, tính tuân thủ ban hành văn bản quy phạm pháp luật, đặc biệt đảm bảo tính khả thi. Muốn có kết quả khác.
Với dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, cơ quan chủ trì soạn thảo đã hoàn thiện trên cơ sở tiếp thu đầy đủ các ý kiến đóng góp, kế thừa các quy định của pháp luật hiện hành, bảo đảm không chồng chéo, không mâu thuẫn với các văn bản luật khác. Tại sao đi vào thành phố Hồ Chí Minh là cái điều mà các chị, các anh đi bao giờ phải cẩn thận điện thoại, cẩn thận túi. Chính vì vậy mà theo tôi thấy là cái luật liên quan đến bảo vệ an ninh trật tự cơ sở này rất cần thiết. Và nếu mà tổ chức làm được, mà thực hiện được như mong muốn của ban soạn thảo, như mong muốn của những người xây dựng thực hiện thì báo cáo với các vị đại biểu, các anh các chị quá tốt. Tôi nghĩ là cái việc chúng ta xây dựng cái cơ sở pháp lý để tổ chức một cái lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở cùng với công an chính quy ở cấp xã, cấp phường là điều hết sức cần thiết. Mà vấn đề quan trọng hơn